Thủ tướng Malaysia Wan Azizah nhân dịp thăm chính thức Việt Nam và dự hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Liên minh Hy vọng đã giành thắng lợi tại cuộc tổng tuyển cử tháng 5 năm 2000.
Và chúc mừng ông Ibrahim, phu quân của bà Wan Aziza, được bầu làm hạ nghị sĩ hôm 13 tháng 10 vừa qua.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ với Malaysia, một trong những đối tác hàng đầu ở khu vực.
Việt Nam mong muốn thiết lập quan hệ chặt chẽ với chính phủ mới.
Cũng như đảng cầm quyền và quốc hội mới của Malaysia.
Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Mong sớm đón Thủ tướng Mahathir Mohamad thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần tiếp tục thúc đẩy tăng trưởng thương mại.
Đưa kim ngạch thương mại song phương đạt mốc 15 tỷ đô la Mỹ một năm hoặc cao hơn vào năm 2025.
Về hợp tác biển, Thủ tướng nhấn mạnh là hai nước ven Biển Đông và có vùng trồng lấn.
Hai bên cần tiếp tục hợp tác chặt chẽ.
Góp phần gìn giữ hòa bình, ổn định, an ninh và an toàn hàng hải trong khu vực.
Thủ tướng thông báo, Quốc hội Việt Nam dự kiến sẽ phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP tại kỳ họp lần này.
Mong Malaysia sớm có kế hoạch phê chuẩn hiệp định.
Phó Thủ tướng Malaysia Wan Aziza cảm ơn sự đón tiếp và chào mừng nồng nhiệt của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bà cho biết vừa qua Malaysia đã có chính phủ mới.
Nhưng điều này không ảnh hưởng đến quan hệ hai nước.
Về kinh tế, thương mại và đầu tư, cho rằng hai nước đã chứng kiến kim ngạch thương mại song phương.
Tăng mạnh thời gian qua, bà tin tưởng chắc chắn con số này sẽ còn tăng mạnh thời gian tới.
Bà nhất trí hai nước cần tăng cường hợp tác biển, hợp tác nghề cá.
Bày tỏ quan điểm Malaysia luôn mong muốn bảo đảm an ninh, an toàn hàng hải.
Duy trì và bảo đảm hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Bà khẳng định chính phủ luôn quan tâm giải quyết các vấn đề liên quan đến người lao động Việt Nam ở Malaysia.
Về CPTPP, bà cho biết.
Ngay sau khi về nước, bà sẽ sớm báo cáo Thủ tướng Malaysia về vấn đề này. Tại Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba, Philippines với vai trò là Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng ASEAN nhiệm kỳ trước sẽ bàn giao vai trò Chủ tịch và Phó Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN cho Việt Nam và Indonesia đến năm 2021. Đồng thời hội nghị sẽ thông qua chương trình nghị sự.
Báo cáo chia sẻ về những kết quả liên quan đến phụ nữ giai đoạn 2015-2018 vừa qua và sẽ có tuyên bố chung của Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba.
Với những thống nhất trong chia sẻ hợp tác về bình đẳng giới.
Tăng cường quyền năng của phụ nữ và trẻ em gái.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khai mạc.
Hội nghị thông qua chương trình nghị sự chia sẻ quan điểm về tiến bộ của hợp tác ASEAN.
Về bình đẳng giới và tăng cường quyền năng cho phụ nữ và trẻ em gái.
Quan điểm mang lại từ tuyên bố chung của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Về thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
2025 và các mục tiêu phát triển bền vững có yếu tố đáp ứng giới.
Các bộ trưởng đã tập trung thảo luận vào các nội dung.
Thứ nhất là bảo đảm cái tiếp cận việc làm bình đẳng giới cho lao động nữ.
Thứ hai là bảo đảm cái tiếp cận về giáo dục và dạy nghề cho lao động nữ.
Và thứ ba là đảm bảo cái việc là giảm nghèo.

Và thứ tư là đảm bảo cái tiếp cận bảo hiểm xã hội toàn diện.
Bên cạnh đó thì các bộ trưởng cũng đã thảo luận về các cái nội dung liên quan đến thực hiện.
Các cái cam kết của các nhà lãnh đạo cao cấp ASEAN bảo đảm cho phụ nữ tham chính.
Và vấn đề về xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ.
Việt Nam đã có nhiều sáng kiến về đảm bảo an sinh xã hội cho phụ nữ và trẻ em gái.
Quan trọng nhất là Việt Nam đã có những chương trình hành động cụ thể.
Để hiện thực hóa những sáng kiến đó.
Và tôi được biết điều đó cũng đã thực hiện từ lâu rồi, chứ không phải đến giờ mới thực hiện.
Việt Nam đã chia sẻ trong cuộc đối thoại với các bộ trưởng.
Và đây là những kinh nghiệm hết sức đáng quý.
Theo báo cáo của Tổ chức Phụ nữ Liên Hiệp Quốc.
Nền kinh tế ASEAN đã tăng trưởng mỗi năm ở mức 5% trong thập kỷ vừa qua.
Và dự kiến sẽ tăng thêm 30% trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Nhưng phụ nữ chỉ đóng góp vào 11% tổng giá trị xuất khẩu của ASEAN.
Những vấn đề này thúc giục chúng ta phải chung tay hành động.
Và có các giải pháp hiệu quả để nâng cao vị thế của phụ nữ trong thời đại mới.
Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba không chỉ là nơi các bộ trưởng phụ nữ.
Chia sẻ các thông điệp của mình, các quan điểm về những vấn đề ưu tiên cần chú trọng.
Trong thời gian tới, để làm định hướng cho hợp tác ASEAN ngày càng chặt chẽ và gắn kết.
Bảo đảm việc làm bền vững, tăng cường an sinh xã hội cho phụ nữ và trẻ em gái.
Chiều 25 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các trưởng đoàn.
Tham dự hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba tại Việt Nam.
Đây là hội nghị được tổ chức 3 năm một lần và Việt Nam vừa nhận chuyển giao vai trò.
chủ tịch hội nghị cho giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Nồng nhiệt chào mừng các đoàn đại biểu tới Việt Nam tham dự hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng hội nghị sẽ thành công tốt đẹp.
Đóng góp tích cực vào việc xây dựng các chính sách của các nước trong ASEAN liên quan đến thúc đẩy.
Và bảo đảm an sinh xã hội đối với phụ nữ và trẻ em gái, hướng tới thực hiện tầm nhìn ASEAN hai nghìn.
Về một cộng đồng tự cường, năng động và các mục tiêu phát triển bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn chú trọng đến vấn đề bình đẳng giới và phát triển phụ nữ.
Việt Nam luôn sẵn sàng hợp tác với các nước ASEAN.
Trong vấn đề này để cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm và cùng phát triển.
Chiều nay 25 tháng 10, tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã trả lời.
Và làm rõ thêm một số thông tin về chuyến thăm gần đây của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ.
Và hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Liên minh châu Âu.
Trả lời câu hỏi đề nghị thông tin thêm về chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ giữa tháng 10 vừa qua.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong chuyến thăm, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis đã gặp Đại tướng Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Chào Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đến thăm khu xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa thuộc tỉnh Đồng Nai.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis.
Là nhằm thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển phù hợp với khuôn khổ.
Quan hệ đối tác toàn diện.
Đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Hai bên khẳng định tăng cường hợp tác quốc phòng song phương trong các lĩnh vực an ninh hàng hải.
Hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thảm họa, các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Tiếp tục khắc phục hậu quả chiến tranh, trong đó có hợp tác tẩy độc môi trường nhiễm dioxin.
Đặc biệt là trong khu vực nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Khắc phục hậu quả chiến tranh là lĩnh vực hợp tác quan trọng trong quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ.
Chúng tôi đánh giá cao đóng góp của Hoa Kỳ về vấn đề này và hoan nghênh việc Hoa Kỳ cam kết tiếp tục đóng góp.
Để tẩy độc dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Giữa tháng 10 vừa qua, Ủy ban châu Âu đã thống nhất thông qua việc trình lên Hội đồng châu Âu.
Chấp thuận để ký chính thức EVFTA, dự kiến vào cuối năm 2018 và trình Nghị viện châu Âu phê chuẩn đầu năm.

Người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã nêu quan điểm về nội dung này.
Đây là bước phát triển quan trọng, thể hiện quyết tâm của cả hai bên thúc đẩy EVFTA.
Đóng góp cho quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện và sự ủng hộ đối với thương mại tự do.
Cùng có lợi và hệ thống thương mại đa phương mở.
Trên tinh thần đó thì hai bên đang cùng nỗ lực thúc đẩy để có thể các cái thủ tục.
Để hoàn tất các thủ tục để sớm có thể ký kết chính thức phê chuẩn.
Thực thi hiệp định này.
Thông tin thêm về việc Liên minh châu Âu đang rút thẻ vàng với ngành thủy hải sản Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong suốt thời gian vừa qua thì các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Duy trì cái trao đổi chặt chẽ với phía EU.
Cung cấp đầy đủ các thông tin theo yêu cầu của EU.
Nhằm sớm để EU rút cái thẻ vàng.
Theo tôi được biết thì phía EU cũng đã ghi nhận các cái nỗ lực của Việt Nam.
Và phía Việt Nam hết sức mong muốn là phía EU sớm cái gỡ bỏ cái thẻ vàng này.
Nhằm đảm bảo cái quyền lợi cũng như lợi ích chính đáng của người Việt Nam.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông tin thêm về công tác bảo hộ công dân Việt Nam tại Malaysia.
hội nghị bộ trưởng phụ nữ asean thông tin thêm về công tác bảo hộ công dân việt nam tại malaysia

Thành phố Hồ Chí Minh có hai cảng biển Hiệp Phước và Cát Lái với quy mô vô cùng hiện đại.
Thành phố đóng vai trò là trung tâm trung chuyển hàng hóa lớn nhất cả nước.
Do vậy cần phải xây dựng trung tâm logistics quy mô lớn, đáp ứng nhu cầu phát triển quốc tế hiện nay.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trung tâm logistics sẽ là nơi tổng hợp các giao dịch lưu trữ hàng hóa.
Quản lý thông tin hàng hóa từ lúc sản xuất, nhập khẩu.
Tay người tiêu dùng.
Theo quy hoạch từ nay đến năm 2030, các ngành chức năng sẽ phối hợp xây dựng trung tâm logistics.
Kết nối các vùng sản xuất lớn với cảng, tích hợp đầy đủ.
Khép kín các dịch vụ logistics để tối ưu hóa chi phí, tăng năng lực cạnh tranh cho hàng hóa Việt Nam.
Các doanh nghiệp ngành logistics Việt Nam vẫn còn yếu thế hơn các nước trong khu vực.
Khi chủ yếu cung cấp các dịch vụ logistics nội địa.
Trong khi đó, chỉ có số ít đảm nhận dịch vụ logistics quốc tế khi làm đại lý cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Ngành logistics của Việt Nam đang xếp thứ 39 trên 160 nước trên thế giới.
Và mức phí logistics của chúng ta hiện cao hơn Thái Lan 6%, hơn Malaysia 12% và cao hơn 3 lần so với Singapore.
Chi phí logistics cao đã gián tiếp làm giảm sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Trong 2 ngày 22 và 24 tháng 10, trên vùng biển Tây Nam, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
đã bắt giữ hai vụ trên ba tàu vận chuyển hai trăm năm mươi lít
trong khi đó chỉ có số ít đảm nhận dịch vụ logistics của việt nam đang xếp thứ ba mươi chín trên một trăm sáu mươi nước trên thế giới và mức phí logistics của chúng ta hiện cao hơn thái lan sáu hơn malaysia mười hai và cao hơn ba lần so với singapore
Tại khu vực Nam Bãi Cạn, Cà Mau khoảng 40 hải lý, lực lượng chức năng đã kiểm tra hai tàu Venus S9 KK 30009 quốc tịch Campuchia.
Và tàu BT 93392 TS quốc tịch Việt Nam.
Hai tàu đang sang mạn hàng hóa.
Qua kiểm tra trên tàu quốc tịch Campuchia có 8 thuyền viên người nước ngoài đang vận chuyển 170.000 lít dầu đeo và tàu Việt Nam có 6 thuyền viên đang vận chuyển 4.000 lít dầu đeo.
Tất cả số dầu trên không rõ nguồn gốc.
Tiếp ngày 24 tháng 10, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện tàu Hương Mai TG 94438 TS có đang vận chuyển 80.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc và trên tàu có 4 thuyền viên.
Hiện các lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tiến hành kiểm tra.
Lập biên bản vi phạm hành chính, ra quyết định tạm giữ tăng vật, phương tiện và đưa các tàu vi phạm về Phú Quốc để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang phần tin thời sự quốc tế.
Chiều nay 25 tháng 10, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tới Bắc Kinh, bắt đầu chuyến thăm chính thức cấp nhà nước 3 ngày tới Trung Quốc.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo Nhật Bản tới Trung Quốc sau gần 7 năm.
Mở ra hy vọng đưa quan hệ song phương vốn thường xuyên trong trạng thái căng thẳng bước sang giai đoạn mới.
Phát biểu với báo giới trước chuyến thăm, Thủ tướng Abe bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ giữa Tokyo và Bắc Kinh lên tầm cao mới.
Đặc biệt trong những vấn đề như Triều Tiên, phát triển hạt nhân hay công dân Nhật Bản bị bắt cóc.
Về phần mình, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng cho biết Bắc Kinh hy vọng chuyến thăm của Thủ tướng Abe sẽ góp phần cải thiện hơn nữa quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn thứ hai và thứ ba trên thế giới.
Dự kiến Thủ tướng Abe trong ngày 26 tháng 10 sẽ có các cuộc hội kiến với Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Lý Khắc Cường.
Để thảo luận về cách thức hợp tác cũng như ký kết thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Liên quan đến tiến trình Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, hôm nay với bài phát biểu tại Quốc hội, Thủ tướng Anh Theresa May đã thuyết phục được các nghị sĩ đảng bảo thủ.
Ủng hộ kế hoạch Brexit của bà, qua đó thống nhất được lập trường của các nghị sĩ trong vấn đề này.
Tại cuộc họp, Thủ tướng May đã trả lời những câu hỏi chất vấn của các nghị sĩ theo đường lối phản đối châu Âu về khả năng Brexit bị trì hoãn trong trường hợp không đạt thỏa thuận.
Cũng như yêu cầu bà May đưa ra ba điểm đã đạt được trong quá trình đàm phán với EU.
Trước đó, dư luận đồn đoán Thủ tướng May có thể phải đối mặt với một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội đối với vai trò lãnh đạo của bà.
Tuy nhiên, bài phát biểu của bà May đã nhận được sự tán thưởng mạnh mẽ và thuyết phục được các nghị sĩ thuộc đảng bảo thủ ủng hộ bà.
Hai miền Triều Tiên và Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc sẽ hoàn tất việc rút trạm gác, binh lính và vũ khí ra khỏi khu vực an ninh chung trong khu phi quân sự ở biên giới liên Triều.
Qua đó hoàn thành tiến trình phi vũ trang theo thỏa thuận thượng đỉnh liên triều.
Theo kế hoạch, trong hai ngày 26 và 27 tháng 10.
Hai bên sẽ cùng kiểm chứng và xác nhận hoàn tất việc rút binh lính và vũ khí khỏi khu vực an ninh chung JSA.
Một khi đã hoàn thành phi vũ trang, người dân hai miền Triều Tiên và khách du lịch nước ngoài sẽ được phép đi lại từ 9 giờ đến 17 giờ hàng ngày theo giờ địa phương.
Hàn Quốc và Triều Tiên mỗi bên sẽ cử không quá 35 binh sĩ tiến hành tuần tra chung và những người này không mang theo súng.
UNC, lực lượng giám sát các hoạt động trong khối phi quân sự DMZ, cùng hai miền Triều Tiên đã tổ chức cuộc họp ba bên vào ngày.

Để thảo luận phương án điều chỉnh lực lượng tuần tra và lịch trình rút vũ khí, binh lính và trạm gác nhằm thực hiện phi vũ trang khu vực an ninh chung.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào.